Theo Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, mưa lũ đã phá hủy 32 ngôi nhà, 14 ngôi nhà bị sập hoàn toàn, ước tính thiệt hại ban đầu là trên 150 tỷ đồng.
Với phương châm 4 tại chỗ, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy một người mất tích còn sống tại xã Lao Trải.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tích cực dùng mọi biện pháp để tìm kiếm những người mất tích và khắc phục hậu quả trận mưa lũ lịch sử này.
Người mất tích được các lực lượng chức năng tìm thấy là ông Sùng A Tồng, trú tại xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải.
Theo ông Đỗ Đức Duy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái, tính đến thời điểm 22 giờ ngày 3 tháng 8, trận lũ ống lịch sử tại huyện Mù Cang Chải đã làm 2 người chết, 12 người mất tích và 10 người bị thương.
Ngay trong đêm ngày 3 tháng 8, ông Đỗ Đức Duy đã trực tiếp chỉ đạo công tác phá, rời đá, khơi luồng nước tại khu vực sân vận động huyện Mù Cang Chải.
Để tránh ảnh hưởng đến các công trình và nhà dân lân cận. Ước tính có hơn 3,2 vạn mét khối đất đá với nhiều khối đá lớn đã sạt từ núi xuống. Sân vận động huyện Mù Cang Chải hiện đang bị ngập hơn 1 mét trong bùn đất.